Một vụ tấn công bằng dao và súng đã xảy ra tại Nhật Bản khiến 4 người thiệt mạng và một người bị thương.
Đây là vụ tấn công nghiêm trọng và hiếm khi xảy ra tại Nhật Bản, khi nước này có chính sách kiểm soát súng rất chặt chẽ.
Trước đó vào khoảng 16 h 25 phút ngày 25 tháng 5 theo giờ địa phương.
Tại thành phố Nakano, tỉnh Nagano, miền trung Nhật Bản.
Cảnh sát đã nhận được một cuộc gọi khẩn cấp thông báo về một vụ tấn công bằng dao vào một phụ nữ.
Cảnh sát địa phương ngay lập tức đến hiện trường.
Tuy nhiên, nghi phạm được cho là đã trốn khỏi hiện trường.
Sử dụng một khẩu súng săn để tấn công cảnh sát và cố thủ tại một căn nhà.
Cảnh sát địa phương đã tiến hành phong tỏa hiện trường. Đến sáng 26 tháng 5, đối tượng hạ vũ khí đầu hàng.
Trong vụ tấn công bằng dao và súng này, tổng cộng có 4 người thiệt mạng, gồm hai phụ nữ và hai cảnh sát.
Một cảnh sát khác bị thương. Hiện cảnh sát Nhật Bản đang tiếp tục điều tra nguyên nhân vụ việc.
Tín hiệu tích cực về đàm phán trần nợ công ở Mỹ.
Một hạ nghị sĩ của Đảng Cộng hòa Mỹ cho biết, nhiều khả năng chính quyền của Tổng thống Joe Biden.
Và các nghị sĩ Đảng Cộng Hòa sẽ đạt được thỏa thuận về nâng trần nợ công vào trưa ngày 26 tháng 5 theo giờ Mỹ.
Tức tối nay theo giờ Việt Nam.
Theo quan chức này, các bên đang tiến gần hơn đến một thỏa thuận và đang đi sâu vào một số chi tiết cụ thể.
Đồng thời nhấn mạnh có khả năng cao là các bên sẽ đạt được thỏa thuận nâng trần nợ công vào trưa ngày 26 tháng 5.
Trước đó, Chủ tịch Hạ viện Mỹ Kevin McCarthy cũng khẳng định hai bên đang đạt được tiến bộ.
Và đang nỗ lực giải quyết một số vấn đề tồn đọng.
Về phần mình, Tổng thống Joe Biden cho hay ông đã có một số cuộc thảo luận mang tính xây dựng với Chủ tịch Hạ viện Mỹ.
Dù hai bên vẫn có quan điểm khác nhau về một số vấn đề, nhưng ông cũng bày tỏ sự tin tưởng hai bên sẽ đạt được thỏa thuận.
Giúp bảo vệ những thành quả của người dân Mỹ, đồng thời nhấn mạnh nước Mỹ sẽ không vỡ nợ.
Những phát biểu trên được đưa ra trong bối cảnh một cuộc khảo sát công bố vào ngày 24 tháng 5 cho thấy.
Người Mỹ được hỏi đang lo lắng về khả năng các bên không đạt được thỏa thuận và đẩy nền kinh tế lớn nhất thế giới vào cảnh vỡ nợ.
Nhà Trắng đã công bố chiến lược quốc gia chống chủ nghĩa bài Do Thái trong bối cảnh nước Mỹ đang phải đối mặt với tình trạng bạo lực.
Phá hoại và lời lẽ hận thù nhắm vào các cộng đồng người Do Thái ở mức cao kỷ lục.
Đây là lần đầu tiên chính quyền liên bang xây dựng một chiến lược chung để chống lại chủ nghĩa bài Do Thái.
Kêu gọi hành động của Quốc hội, tăng cường giám.

Năm qua. Đây là một kết quả tuyệt vời. Dự án có tổng ngân sách gần 1,6 triệu euro, một nửa trong số này được tài trợ bởi chính sách gắn kết châu Âu. 53.000 người dân thành phố đã tham gia vào chương trình này.
Trong khi đó, một sáng kiến khác là xe tải thu gom rác được sử dụng để tạo ra nhiên liệu sinh học.
Chất thải hữu cơ được xử lý trong một nhà máy khí sinh học ở Kristianstad, một trong những nhà máy đầu tiên ở Thụy Điển.
Nhà máy đã hoạt động hơn 20 năm qua và thuộc sở hữu của chính quyền thành phố.
Hầu hết khí sinh học được sử dụng làm nhiên liệu sinh học và trong một số trường hợp, nhiên liệu sinh học còn được dùng để sưởi ấm.
Hệ thống tuần hoàn này đặc biệt phù hợp với môi trường địa phương.

Thưa quý vị, một nghiên cứu vừa được công bố trên tạp chí đánh giá sinh học chỉ ra, con người đã xóa sổ một số lượng lớn các loài động vật và đẩy nhiều loài khác đến bờ vực tuyệt chủng.
Điều này đã khiến một số nhà khoa học cho rằng chúng ta đang bước vào sự kiện tuyệt chủng hàng loạt lần thứ sáu và lần này là do con người gây ra.
Nguyên nhân chính đằng sau đó chính là hành vi phá hủy môi trường hoang dã để xây dựng các trang trại, thị trấn, thành phố và đường xá.
Trong bối cảnh này, rất cần đến những việc làm.

Thiết thực để cứu lấy thế giới tự nhiên trên hành tinh của chúng ta.
Nếu chưa thể là những việc làm quy mô, thì mỗi một hành động nhỏ cũng đã góp phần vào nỗ lực bảo tồn các loài động vật hoang dã.
Câu chuyện sau đây tại Ấn Độ là một ví dụ, và đây cũng là nội dung cuối cùng trong bản tin an ninh thế giới ngày hôm nay.
Trước thời kỳ bùng nổ công nghiệp ở thành phố Delhi của Ấn Độ vào những năm 1980, ông Rakesh Khatri sống gần một khu vực.
Được coi là ngôi nhà của chim sẻ.
Mỗi sáng gia đình ông thường thức giấc với tiếng hót véo von của những người bạn tí hon này.
Tuy nhiên, ngày càng nhiều tổ chim đã biến mất.
Ngày càng nhiều cây xanh bị chặt phá.
Những nơi từng trồng nhiều cây như công viên chẳng hạn, giờ được thay thế bởi các tòa nhà bê tông.
Vậy đàn chim có thể đi về đâu?
Vậy là từ năm 2008, dự án Ecorus được thành lập.
Chuyển từ công việc của một nhiếp ảnh gia chuyên nghiệp, ông Rakesh Khachi quyết định dành tâm huyết bảo vệ chim sẻ nhằm phục hồi quần thể loài chim này ở Delhi.
Có một lần, khi thấy một số người đang tìm cách bịt những đường ống mà chim đang làm tổ, tôi hỏi tại sao họ lại làm như vậy.
Họ nói muốn ngăn rác thải.
Tôi nói, số lượng loài chim này đang suy giảm và điều mà họ làm sẽ chỉ càng đuổi chúng đi xa hơn. नहीं साहब, ये गंदगी फैलती है। तो मैंने कहा ये चिड़िया ख़त्म हो रही है, आप इसी को हटा रहे हैं यहाँ से।
Tôi đã thuyết phục họ hỗ trợ xây dựng 100 chiếc tổ nhân tạo dọc theo khu vực và họ đồng ý.
Những ngày sau đó, những chú chim đã quay trở lại. Chúng đã có nhà để về.
Những con chim này đóng vai trò hết sức quan trọng với hệ sinh thái.
Chúng giống như phong vũ biểu cho một hệ sinh thái khỏe mạnh. Chúng ăn côn trùng có hại cho môi trường.
Ông Rakesh Khachi thường làm tổ chim bằng xơ dừa. ये क्या है?
Vụn bông, đay.
Cùng với đó, người đàn ông 60 tuổi này còn tổ chức các buổi hướng dẫn xây tổ chim ở 3.500 trường học trên khắp Ấn Độ.
Với sự tham gia của tổng cộng hơn 100.000 học sinh.
Kể từ khi Rakesh bắt đầu các buổi tuyên truyền, chúng tôi nhận thấy nhiều tổ chim được dựng lên bên ngoài nhà của người dân.
Việc chia sẻ với mọi người về chim sẻ thoạt nghĩ chỉ là một điều rất đơn giản.
Nhưng kết quả thu được lại ngoài mong đợi. प्रकृति का एक हिस्सा है और चिड़िया का बहुत बड़ा योगदान है। Mọi người đều cảm thấy vui khi xây nên những ngôi nhà cho chim. सबसे बड़ी बात है कि आपको खुशी मिलती है।
Theo nền tảng The Better India, chuyên lan tỏa thông điệp tích cực của Ấn Độ.
Những nỗ lực của ông Rakesh Khatri trong 15 năm qua đã đơm trái ngọt.
Với gần nửa triệu tổ chim được xây dựng hoàn toàn bằng vật liệu tự nhiên hoặc có thể phân hủy sinh học.
Và quan trọng nhất, những tổ chim ấy không chỉ do chính bàn tay của ông tạo ra, mà còn có sự tham gia của đông đảo người dân trong khu vực và cả các bạn nhỏ.
Ai cũng sẽ chọn cho mình một việc mà mình tâm huyết để rồi nỗ lực đạt được điều đó.
Rakesh đã chọn việc bảo vệ chim sẻ, một loài mà có lẽ ít người để ý tới.
Nhưng anh ấy đã quyết tâm sẽ cống hiến hết mình cho những chú chim này.